Do tập quán sinh hoạt không bảo đảm vệ sinh, thời gian qua trên địa bàn xã Ma Ly Trải, huyện biên giới Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã xuất hiện bệnh lị trực trùng trên người.
Số bệnh nhân mắc bệnh đã lan rộng và bùng phát thành ổ dịch lị, trong đó có một người đã tử vong.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Địa bàn có người dân mắc bệnh lị là các bản đồng bào Hà Nhì thuộc xã biên giới Ma Ly Chải, huyện Phong Thổ, nơi 2 tháng vừa qua đã xảy ra vụ ngộ độc rượu tập thể.
Việc người dân mắc bệnh lị và để bùng phát thành ổ dịch, nguyên nhân chính là do tập quán sinh hoạt của đồng bào còn lạc hậu, việc ăn ở mất vệ sinh.
Ban đầu số người mắc bệnh chỉ xuất hiện rải rác, sau đó bùng phát thành ổ dịch tại 4 bản với trên 60 người phải đến cơ sở y tế khám sàng lọc.
Và hơn 40 trường hợp nhiễm bệnh, trong đó có một trường hợp do tuổi cao và bị một số bệnh khác cùng với lị nên đã tử vong.
theo cơ quan chức năng của địa phương nguyên nhân là do đồng bào hà nhi ở đây sinh sống tập trung
Theo cơ quan chức năng của địa phương, nguyên nhân là do đồng bào Hà Nhì ở đây sinh sống tập trung.
Nhưng việc ăn ở mất vệ sinh, tình trạng phóng uế bừa bãi khá phổ biến, tỷ lệ sử dụng nhà tiêu mới chỉ có 7%.
Bên cạnh đó, nước sinh hoạt của bà con được lấy từ mạch ngầm dẫn vào bể chứa tập trung, không qua xử lý.
Và đa phần người dân thường uống nước trực tiếp, không qua đun sôi, dẫn đến bệnh lây lan nhanh.
Ngay sau khi tiếp nhận các ca bệnh đầu tiên có các dấu hiệu đó là đau bụng, đau quặn, mót rặn và đi ngoài phân có nhầy máu.
Thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các cán bộ trạm y tế xã.
Thứ nhất là điều tra đối tượng, cái thứ hai nữa là rà soát xem là các yếu tố dịch tễ.
Đó là xem đối với người nhà bệnh nhân có ai bị như bệnh nhân hay không, để qua đó để phát hiện sớm để điều trị kịp thời.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng và kéo dài, hạn chế số ca mắc mới cũng như các trường hợp tử vong.
Ngành y tế tỉnh đã cử cán bộ chuyên môn về cơ sở, phối hợp với chính quyền địa phương.
Thực hiện các giải pháp cấp bách như tuyên truyền, hướng dẫn người dân vệ sinh cá nhân, ăn chín uống sôi, đào hố đi vệ sinh tập trung, khử khuẩn môi trường nguồn nước bằng chloramin B.
Để giải quyết dứt điểm được cái vụ dịch này, thứ nhất bây giờ là phải quản lý chặt chẽ được cái mầm bệnh.
Có nghĩa là gì? Những cái người mà mắc cái bệnh này là phải quản lý tuyệt đối, điều trị theo đúng sách vở.
Là phải nằm điều trị ở cơ sở tuyệt đối, có chất thải của người ta hàng ngày là người ta khử.
Hai nữa là khi ra viện là phải xét nghiệm hai lần âm tính người ta mới cho ra, cũng như là không mang ra mầm bệnh đến môi trường.
Thế nhưng mà cái trường hợp này thì ở đây rất khó vì thể nhẹ, 3 ngày chạm thế trốn về ngay, không quản lý được.
Bệnh lị trực trùng lây qua đường tiêu hóa, trong khi hiện nay đang là mùa mưa ở vùng Tây Bắc.
Nên nguy cơ bùng phát dịch lị cũng như nhiều bệnh dịch trên người là rất cao và khó kiểm soát.
Vì vậy, để hạn chế dịch lị và các loại dịch khác.
Người dân cần nâng cao ý thức trong việc thay đổi tập quán sinh hoạt.
Nhất là trong ăn uống, vệ sinh hàng ngày.